Sâu những đau thương mất mát của các cuộc kháng chiến, người dân Việt Nam thấu hiểu sâu sắc giá trị của hòa bình.
Chúng tôi luôn nỗ lực cùng cộng đồng quốc tế phấn đấu vì một thế giới không có chiến tranh, nhân loại không có đói nghèo.
Cùng nhau phát triển phồn vinh thịnh vượng.
Thủ tướng nêu rõ, phát huy truyền thống 72 năm thành lập nước.
Năm nay là năm thứ hai, chúng tôi tiếp tục nỗ lực xây dựng chính phủ kiến tạo, phát triển liêm chính, hành động phục vụ nhân dân.
Tuy còn rất nhiều khó khăn, nhưng bằng nỗ lực của mình và sự giúp đỡ của nhiều quốc gia, tổ chức và bạn bè quốc tế.
Chúng tôi đã đạt được nhiều thành quả đáng ghi nhận.
Hiện nay, chúng tôi đang tập trung thực hiện những giải pháp đột phá và hành động quyết liệt trong chỉ đạo điều hành.
Nâng cao năng suất, hiệu quả và sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, tạo thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp.
Phấn đấu cao nhất, bảo đảm mục tiêu tăng trưởng và phát triển hiệu quả, bền vững.
Bao trùm, phát huy dân chủ, tăng cường kỷ luật, kỷ cương, phòng chống tham nhũng, lãng phí.
Thực hiện đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, hòa bình, Việt Nam đang chủ động đẩy mạnh hợp tác.
Hội nhập với cộng đồng quốc tế, nỗ lực xây dựng cộng đồng ASEAN đoàn kết, đồng thuận và tăng cường vai trò trung tâm của mình.
Đặc biệt, Việt Nam đang phấn đấu thực hiện tốt vai trò chủ nhà của năm APEC 2017 với mục tiêu thúc đẩy hội nhập liên kết khu vực.
Thay mặt Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam, Thủ tướng đã chân thành cảm ơn và mong tiếp tục nhận được những tình cảm tốt đẹp.
Sự ủng hộ quý báu, hợp tác hiệu quả của chính phủ, nhân dân các quốc gia, các tổ chức quốc tế, khu vực và các đối tác bạn bè quốc tế.
Thủ tướng mong muốn đại diện các quốc gia và tổ chức quốc tế sẽ tiếp tục phát huy vai trò đặc biệt của mình.
Và là nhịp cầu thúc đẩy quan hệ hữu nghị và hợp tác với Việt Nam.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì phối hợp với các địa phương và cơ quan chức năng.
Tăng cường công tác kiểm tra, thanh tra, xử lý nghiêm các vụ vi phạm quy định phá hoại rừng tự nhiên trên phạm vi toàn quốc.
Thời gian gần đây, rất nhiều lực lượng tham gia nhận khoán bảo vệ, trông coi tại vườn quốc gia Ba Bể.
Nhưng những cây gỗ nghiến quý hiếm vẫn bị chặt hạ.
Trong đó có nhiều cây gỗ nghiến bị chặt hạ ngay tại nơi công an.
Huyện và Ban chỉ huy quân sự huyện Ba Bể nhận giao khoán bảo vệ. Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì, phối hợp với các địa phương và cơ quan chức năng.
Tăng cường công tác kiểm tra, thanh tra, xử lý nghiêm các vụ vi phạm quy định phá hoại rừng tự nhiên trên phạm vi toàn quốc.
Kịp thời báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Hôm nay tại thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp, đoàn công tác của Ban Nội chính Trung ương do đồng chí Phan Đình Trạc.
Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc về tình hình triển khai thực hiện công tác nội chính phòng chống tham nhũng với Ban Nội chính Tỉnh ủy Đồng Tháp.
Trong 8 tháng qua, tình hình nội chính trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp ổn định, không xảy ra vụ việc, vấn đề phát sinh phức tạp, điểm nóng.
Số vụ án, vụ việc đều đạt với tỷ lệ khá cao, điều tra đạt 91%, truy tố đạt 92% và xét xử đạt 72%.
Không có án quá hạn, oan sai, giảm án tạm đình chỉ và trả hồ sơ để điều tra bổ sung.
Đặc biệt trên địa bàn chưa để xảy ra vụ việc tham nhũng lớn.
Tuy nhiên, ở một vài địa phương, tiến độ giải quyết và công tác tham mưu, đề xuất xử lý một số vụ việc có lúc còn chậm, chất lượng còn hạn chế, một số tội phạm có xu hướng tăng.
Tại buổi làm việc, đồng chí Phan Đình Trạc đề nghị các cấp ủy cần tiếp tục quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo, làm tốt công tác nắm tình hình, bóc gỡ, ngăn chặn, xử lý kịp thời các đối tượng tham gia tổ chức phản động.
Các hoạt động chống phá và hoạt động tụ tập gây dối kích động, biểu tình bạo loạn.
Tăng cường phối hợp giữa các cơ quan tiến hành tố tụng với thanh tra, ban nội chính trên tinh thần tham vấn liên ngành nhằm phát huy trí tuệ tập thể, nghiêm khắc xử lý các hành vi tham nhũng, lãng phí.
Hôm nay tại thành phố Đà Nẵng, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức tập huấn bồi dưỡng kỹ năng thông tin tuyên truyền đối ngoại về các vấn đề hội nhập quốc tế và khai thác báo chí nước ngoài.
Tham dự tập huấn có gần 50 cán bộ phóng viên, biên tập viên của các cơ quan báo chí trung ương và địa phương.
Tại hội nghị, học viên được giới thiệu các chuyên đề như nỗ lực của Việt Nam trong việc thực hiện các cam kết khi tham gia các hiệp định tự do thương mại, những cơ hội và thách thức của doanh nghiệp, người dân Việt Nam trong tiến trình hội nhập kinh tế quốc tế.
Một số vấn đề về khai thác báo chí nước ngoài trên đài phát thanh, truyền hình và các trang thông tin điện tử hiện nay.
Những vấn đề lưu ý khi khai thác thông tin báo chí nước ngoài.
Tránh làm phương hại đến quan hệ đối ngoại, hợp tác quốc tế của Việt Nam với các nước, ảnh hưởng đến uy tín, hình ảnh của Việt Nam ra thế giới.
Bên cạnh đó, các phóng viên, biên tập viên cùng nhau chia sẻ những kinh nghiệm về khai thác thông tin trên báo chí nước ngoài và viết về các vấn đề quốc tế, bảo đảm đúng định hướng thông tin đối ngoại của Đảng và Nhà nước, không làm ảnh hưởng đến quan hệ Việt Nam và thế giới. Hôm nay.
Cảnh đội nắng đội mưa, chờ đợi lãnh đạo hay nghe hàng tiếng các bài phát biểu của người lớn.
Lễ khai giảng trên toàn thành phố Hà Nội sẽ diễn ra ngắn gọn.
Đúng từ 7 giờ 30 phút đến 8 giờ 30 phút ngày 5 tháng 9. Tôi nghĩ rằng là không cần phát biểu nhiều vì các cháu muốn tham gia các tiết mục, được nhìn các bạn biểu diễn để lấy không khí cho đầu năm học. Cô thấy như thế là tốt, nếu kéo dài quá thì các cháu nó mệt và nó sẽ nghe những cái bài phát biểu dài quá mà nó không có hiểu.
Cùng với thành phố Hà Nội thì một loạt các địa phương trên cả nước đã có chỉ đạo.
Tổ chức một lễ khai giảng năm học mới đảm bảo ngắn gọn, tiết kiệm, thực chất.
Đây là tín hiệu tích cực của ngành giáo dục.
Thực hiện đúng ý nghĩa của ngày khai giảng, ngày hội toàn dân đưa trẻ đến trường.
Mexico vừa lên tiếng khẳng định vẫn đang đàm phán lại NAFTA một cách nghiêm túc.
Song cảnh báo sẽ chấm dứt nếu Mỹ rút khỏi hiệp định này.
Ngoại trưởng Mexico.
Luis Videgaray và Bộ trưởng Kinh tế Ildefonso Guajardo.
Đã tới Washington và có cuộc gặp với Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson.
Sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump liên tiếp đưa ra cảnh báo về khả năng quay lưng với NAFTA.
Ông Videgaray khẳng định sẽ đàm phán việc sửa đổi thỏa thuận một cách nghiêm túc.
Nhưng sẽ ngừng đàm phán nếu Tổng thống Donald Trump rút khỏi thỏa thuận NAFTA.
Quan điểm của chúng tôi là rất rõ ràng và dứt khoát.
Với những tuyên bố mà chúng tôi đã công khai.
Một trong những quan điểm của chúng tôi là.
Chính phủ Mexico sẽ không tiếp tục thảo luận về NAFTA hay bất cứ vấn đề quan hệ song phương nào khác.
Thông qua các kênh liên lạc hay mạng truyền thông xã hội.
Theo điều khoản trong hiệp định NAFTA.
Nếu một nước thành viên có nguyện vọng rút khỏi thỏa thuận.
Thì cần phải thông báo trước 180 ngày cho các nước còn lại.
Một số chuyên gia luật của Mỹ cho rằng Tổng thống Donald Trump.
Sẽ không thể rút khỏi NAFTA nếu không được Quốc hội cho phép.
Phía Canada cũng tuyên bố sẽ tiếp tục theo đuổi thỏa thuận.
Để hiện đại hóa NAFTA và hỗ trợ hàng triệu việc làm cho tầng lớp trung lưu.
Canada tin tưởng Mỹ sẽ không có lợi ích gì trong việc phá bỏ NAFTA.
Trong khi đó, tân đại sứ Nga ở Mỹ Anatoly Antonov vừa cho rằng.
Nga và Mỹ nên nối lại liên lạc trực tiếp giữa các quan chức phụ trách quân sự và chính sách ngoại giao.
Trả lời phỏng vấn báo chí Nga, ông Anatoly Antonov cho biết.
Cần nối lại cuộc tiếp xúc giữa các bộ trưởng ngoại giao và quốc phòng.
Giữa Nga và Mỹ theo thể thức 2+2.
Ông Antonov cũng khẳng định sự hợp tác giữa hai bên sẽ mang lại lợi ích thiết thực.
Trong cuộc chiến chống khủng bố, chống lại mối đe dọa tấn công mạng và tạo ra sự ổn định.
Ngoài ra, tân đại sứ cũng hối thúc tiến hành cuộc họp chung giữa cơ quan an ninh liên bang.
Cùng với cơ quan tình báo Nga, với Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI.
Và cơ quan tình báo trung ương CIA của Mỹ.
Đây là tuyên bố mới nhất được ông Antonov đưa ra.
Trong bối cảnh quan hệ giữa hai nước thời gian qua vẫn ở tình trạng căng thẳng.
Do các lệnh trừng phạt lẫn nhau.
Hôm nay, Bộ Quốc phòng Nhật Bản đề xuất ngân sách quốc phòng 5.260 tỷ yên.
Tương đương 47,9 tỷ đô la Mỹ cho tài khóa hai nghìn.
Đây là mức ngân sách lớn nhất từ trước tới nay.
Và là năm thứ năm liên tiếp Nhật Bản tăng ngân sách quốc phòng.
Đề xuất của Bộ Quốc phòng Nhật Bản nêu rõ mục đích tăng cường năng lực phòng thủ tên lửa của nước này.
Theo đó sẽ triển khai một hệ thống lá chắn tên lửa mới.
Ngoài ra, bộ trên dự kiến dùng 47,2 tỷ yên và 20,5 tỷ yên.
Để cải thiện hai hệ thống đánh chặn tên lửa.
Khoảng 10,7 tỷ yên sẽ được dùng để nâng cấp hệ thống kiểm soát và chỉ huy phòng không của Nhật Bản.
Để đề phòng các cuộc tấn công tên lửa.
Tỷ yên để phát triển một hệ thống radar.
Nhằm cải thiện hệ thống phát hiện và theo dõi các tên lửa đạn đạo.
Ngoài ra, Bộ Quốc phòng Nhật Bản dự kiến sử dụng 55,2 tỷ yên.
Cho việc xây dựng doanh trại và các cơ sở quân sự trên các đảo Miyako và Amami Oshima.
Nằm ở phía tây nam và đông bắc đảo Okinawa.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.